Sáng ngày 14 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Bangkok lên đường thăm khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc.
Hồng Kông là điểm dừng chân thứ ba của Thủ tướng và đoàn trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Theo lời mời của Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay quốc tế Hồng Kông có lãnh đạo chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Đại diện danh dự của trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Hồng Kông và Macau Hoàng Chí Trung cùng cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán.
Dự kiến trong thời gian thăm Hồng Kông, Thủ tướng sẽ có cuộc gặp với trưởng khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Lương Chấn Anh.
Tiếp Tổng thư ký chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Carrie Lam dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Hồng Kông.
Tiếp lãnh đạo một số tập đoàn lớn của Hồng Kông, gặp gỡ cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán và đại diện cộng đồng người Việt tại Hồng Kông, Macau và một số hoạt động khác.